Bộ Tài chính cũng vừa đưa dự thảo nghị quyết về việc miễn thuế sử dụng đất nông nghiệp để lấy ý kiến rộng rãi.
Theo đó, thì thời gian đề nghị tiếp tục miễn thuế sử dụng đất nông nghiệp là 10 năm, từ ngày 1 tháng 1 năm 2021 đến hết ngày 31.
Các đối tượng được đề xuất miễn thuế sử dụng đất nông nghiệp gồm diện tích đất nông nghiệp được nhà nước giao cho tổ chức đang trực tiếp sử dụng đất để sản xuất nông nghiệp.
Đất nông nghiệp phục vụ nghiên cứu sản xuất thử nghiệm mà chưa chuyển sang thuê đất.
Đất trồng cây hàng năm có ít nhất một vụ lúa trong năm, đất làm muối, đất nông nghiệp được nhà nước giao cho các hộ nghèo, đất nông nghiệp được nhà nước giao đất để sản xuất nông nghiệp, v.v.
Bộ Tài chính đánh giá nếu đề xuất miễn thuế trên được thực hiện thì số thuế sử dụng đất nông nghiệp được miễn ước khoảng 7.500 tỷ đồng một năm.
Số tiền này sẽ tiếp tục hỗ trợ trực tiếp nông dân có thêm nguồn đầu tư cho khu vực nông nghiệp, nông thôn để đầu tư mở rộng quy mô sản xuất.